Giãn dân. Diện tích đất đáng lẽ phải cấp cho họ thì nay trở thành của người khác sau khi bị đem ra đấu giá.